Bản tin là thông tin liên quan đến vấn đề được phản ánh qua bài báo có tựa đề.
9.000 hectare rừng đầu nguồn tan hoang vì doanh nghiệp tắc trách.
Được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày 9 tháng 9 năm 2000.
Trước đó, ngày 9 tháng 9 năm 2015, báo Lao động có bài viết.
Hecta rừng đầu nguồn tan hoang vì doanh nghiệp tắc trách.
Phản ánh hàng trăm hecta rừng đầu nguồn gần thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đã bị chặt phá, bao chiếm trái phép trong vài tháng gần đây.
Nâng tổng diện tích rừng do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Gia Nghĩa.
Quản lý bị cạo trọc lên tới 9.000 hectare.
Tình hình nghiêm trọng đến mức lãnh đạo tỉnh Đắk Nông phải huy động cả thanh tra nhà nước.
Công an, kiểm lâm vào cuộc để điều tra, ngăn chặn và xử lý trách nhiệm của đơn vị chủ rừng.
Về vấn đề trên, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chủ trì phối hợp với.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông và các cơ quan chức năng kiểm tra xác minh làm rõ.
Có biện pháp xử lý theo quy định, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 9 này.
Phó Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa giao Tổng cục Hải quan kiểm tra xác minh thông tin.
Phản ánh của công ty Beluga Việt Nam về tình trạng buôn lậu rượu xảy ra.
Tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất và Nội Bài.
Theo phản ánh của công ty Beluga Việt Nam, tại khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất và Nội Bài.
Cũng như một số khu vực cảng biển tại Vũng Tàu, Hải Phòng có xảy ra tình trạng buôn lậu rượu Beluga.
Nhằm trốn lậu thuế từ Nga về Việt Nam.
Công ty Beluga cũng dẫn chứng một số trường hợp hành khách nhập cảnh có hành vi buôn lậu rượu.
Và thuốc lá với số lượng lớn từ nước ngoài vào Việt Nam qua khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Vụ việc này đã bị lực lượng hải quan Tân Sơn Nhất phát hiện và bắt giữ vào tháng 6 vừa qua.
Liên quan đến vụ án chìm cano xảy ra tại vùng biển thuộc xã Long Hòa, huyện Cần Giờ.
Thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 2 tháng 8 năm 2013, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tp Hcm cho biết vừa ra quyết định tạm đình chỉ vụ án để chờ kết luận giám định.
Quyết định ngày 28 tháng 8 năm 2015 của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết, sau khi tiến hành điều tra, thấy vụ án đưa vào sử dụng các phương tiện giao thông đường thủy.
Không bảo đảm an toàn, cần phải giám định tư pháp đối với cano BP.
Ngày 27 tháng 8 năm 2015, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định trưng cầu Bộ Giao thông Vận tải giám định.
Bởi vậy, cơ quan cảnh sát điều tra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án hình sự.
Đưa vào sử dụng các phương tiện giao thông đường thủy không bảo đảm an toàn.
Xảy ra vào ngày 2 tháng 8 năm 2013 tại huyện Cần Giờ, tp Hcm.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự để chờ kết luận giám định.
Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua cho biết vừa triệt phá 9 tụ điểm cờ bạc.
Bắt 41 đối tượng, khởi tố 22 đối tượng và xử lý hành chính 19 đối tượng.
Có liên quan đến hành vi tổ chức cờ bạc và đánh bạc.
Trong số 9 tụ điểm cờ bạc bị triệt phá có một tụ điểm chuyên tổ chức.
Cho nhân viên văn phòng đánh bạc vào giờ nghỉ trưa.
Đó là quán cà phê Tapu trên đường D2, phường 25, quận Bình Thạnh.
Những nhân viên văn phòng tại các công ty ở gần đó thường tụ tập ở quán này.
Chơi đánh bài dưới nhiều hình thức.
Tại thời điểm bắt quả tang có 7 người chia làm hai sòng bạc sát phạt nhau.
Tăng vật thu giữ gồm 37 triệu đồng, 12 điện thoại di động.
Cả bảy đối tượng đều đã bị khởi tố hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đoàn Ngọc Hiền, sinh năm một nghìn chín trăm.
Và Châu Ngọc Việt sinh năm 1997, trú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó sau khi uống rượu, hai đối tượng đã xuống Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Trộm cắp chiếc xe máy Dream của anh Dương Văn Thanh.
Tại cơ quan điều tra, Hiền và Việt đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Khám xét tại nhà của Hiền, lực lượng chức năng tạm giữ xe máy Dream và hai xe máy khác.
Nghi là tài sản trộm cắp.
Riêng đối tượng Việt được tại ngoại và đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh và một số vùng lân cận.
Liên tục xảy ra các vụ mất cắp xe máy.
Đối tượng thường lợi dụng sự sơ hở của người dân để xe máy khuất tầm nhìn.
Hoặc không khóa càng để ra tay trộm cắp.
Trước thực trạng này, Công an thành phố Hà Tĩnh đã xác lập chuyên án đấu tranh làm rõ.
Sau một thời gian điều tra, trinh sát đã xác định được các đối tượng.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe máy nói trên.
Ngày 3 tháng 9, cơ quan điều tra công an thành phố Hà Tĩnh đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Đối tượng Đinh Văn Huấn, chú xóm Yên Bình, xã Lộc Yên, huyện Hương Khê.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Tiếp tục đấu tranh điều tra mở rộng, ngày 7 tháng 9, cơ quan điều tra công an thành phố Hà Tĩnh.
Tiếp tục ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Phan Văn Thắng, chú cùng xã. Cháu đi bộ dạo ở thành phố Hà Tĩnh thì thấy có chiếc xe nào mà của chủ nhân nào lơi lỏng thì cháu dùng vam bẻ khóa và rồi cháu chạy về trên kia bạn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận để có tiền ăn chơi.
Vào buổi trưa và buổi tối, các đối tượng thường tìm những người dân sơ hở.
Để xe máy không có.
Người trông coi rồi dùng vam phá khóa trộm cắp xe máy.
Bằng phương thức thủ đoạn đó, trong thời gian từ đầu năm đến nay.
Đinh Văn Huấn đã thực hiện chót lọt 12 vụ và Phan Văn Thắng đã thực hiện chót lọt.
Vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh và huyện Thạch Hà.
Được biết sau khi trộm cắp xe máy, các đối tượng đã đưa xe về địa bàn huyện Hương Khê.
Bán cho các đối tượng trên địa bàn, sau đó chuyển sang Lào tiêu thụ.
Tùy theo chủng loại xe, mỗi chiếc đối tượng bán từ 5 đến 10 triệu đồng. Cơ quan điều tra cũng là khuyến cáo về người dân là nâng cao cái tinh thần cảnh giác, lóc khóa càng và để xe vào những cái địa điểm mà dễ quản lý trong.
Hiện công an thành phố Hà Tĩnh đã thu hồi 10 chiếc xe máy, hai điện thoại di động.
Và một số tăng vật liên quan đến vụ án.
Cơ quan công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án, hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật. Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với các nội dung đáng chú ý khác. Tết Trung thu 2015 đang đến gần, nhu cầu tiêu thụ các loại bánh trung thu của người dân bắt đầu tăng cao. Cùng với đó là những điểm kinh doanh bánh trung thu bắt đầu nở rộ trên khắp các tuyến đường và an toàn vệ sinh thực phẩm của mặt.
Bên cạnh việc tăng cường công tác kiểm tra xử lý của ngành chức năng.
Nâng cao trách nhiệm của người sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Đồng thời, người tiêu dùng cũng nên cẩn trọng kiểm tra nhãn mát.
Để lựa chọn cho mình các loại bánh có nguồn gốc xuất xứ và uy tín trên thị trường.
Giá xăng dầu trong nước đang giảm mạnh, song trái với mong muốn của người dân.
Giá cả các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu dường như vẫn đứng yên tại chỗ.
Khảo sát của phóng viên INTV tại thị trường Hà Nội.
Năm lần giá xăng giảm liên tiếp khiến chị Hoàng Thị Liễu vui mừng.
Và hy vọng các mặt hàng khác sẽ giảm theo.
Nhưng hy vọng rồi lại thất vọng bởi giá cả các mặt hàng cho đến giờ vẫn giữ nguyên.
Như chưa hề có chuyện xăng giảm giá. Có, chị cảm thấy thất vọng. Mặc dù là cứ nhiều khi cứ bảo mong chờ lương lên, chị chưa thấy lương lên nhưng mà.
Các mặt hàng kia đã lên ầm ầm hoặc là giá xăng như thế. Thế nhưng mà rất thất vọng, nhưng mà thực ra là mình muốn là để cho nó giảm theo cùng như thế, nhưng mà mình không thấy là kêu ai hoặc như thế nào để cho người ta giảm, mình phải chịu thôi. Các tiểu thương ở chợ cũng thừa nhận xăng giảm nhưng giá rau, thịt ở chợ nhập vào không giảm.
Nên họ cũng không thể giảm.
Thời tiết mưa to xong lại nắng lên, nó thối nhiều lắm.
Mà giá có khi có cái đắt gấp đôi thì bình thường.
Sang.
Giá của thực phẩm nó không liên quan đến nhau sẽ không thấy cái gì nó khác biệt.
Đến giá cả tăng và giảm theo giá xăng cả.
Ghi nhận giá rau tại một số chợ tại Hà Nội vẫn ở mức cao.
Mặt bằng giá vẫn được giữ nguyên từ tháng 6 đến giờ.
Một mớ rau muống như thế này vẫn đang được bán với giá 5.000 đến 7.000 đồng một mớ.
Cải thảo, bí đao, đỗ xanh giá đều 20.000 đồng một kg.
Mặt hàng cà chua thậm chí còn nhích nhẹ lên 15.000 đồng một kg.
Giá thực phẩm cũng ở.
Mức cao như thịt lợn nạc thăn 90.000 đồng một kg.
Sườn từ 100.000 đến 110.000 đồng một kg tùy.
Trước đây khi giá xăng dầu tăng thì các mặt hàng thiết yếu khác ngay lập tức té nước theo mưa tăng giá.
Với lý do chi phí đầu vào tăng và nhà sản xuất cũng lấy lý do này để tăng giá.
Nhưng khi 5 lần giảm giá xăng liên tiếp thì tất cả đều im lìm.
Không chia sẻ vấn đề này với người dân và cuối cùng người tiêu dùng vẫn là người chịu thiệt.
Còn tại Đà Nẵng, sau khi các ngành chức năng vào cuộc quyết liệt.
Nhằm kéo giá cước vận tải xuống tương ứng với 5 lần giảm giá xăng liên tiếp trong 3 tháng qua.
Hiện một số doanh nghiệp vận tải đã có động thái giảm cước.
Sau khi xăng dầu liên tiếp giảm giá, một số doanh nghiệp vận tải tại Đà Nẵng.
Đã có động thái giảm giá cước từ 400 đến 600 đồng một km.
Cùng với đó, giá mở cửa cũng đã hạ khoảng 1.000 đồng xuống còn từ 6.000 đồng.
đối với xe 4 chỗ và 10.000 đồng đối với xe 7 chỗ.
So với 5 lần xăng giảm giá, tương đương giảm 3.400 đồng một lít so với thời điểm cách đây 3 tháng.
Thì cách giảm giá cước này là không đáng kể.
Được biết, Sở Tài chính và Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các doanh nghiệp vận tải.
Điều chỉnh giảm giá cước phù hợp để đảm bảo lợi ích của người tiêu dùng.
Nếu doanh nghiệp nào cố tình chây ì không thực hiện, sẽ áp dụng biện pháp xử phạt mạnh tay.
Trong khi đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng vừa gửi công văn yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải.
Điều chỉnh giảm giá cước vận tải ô tô trên địa bàn thành phố.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị kinh doanh trên địa bàn thành phố khẩn trương tính toán giá thành.
Thực hiện việc điều chỉnh, kê khai giá cước phù hợp với biến động giảm giá của chi phí nhiên liệu.
Theo đúng hướng dẫn của Liên Bộ Giao thông Vận tải, Tài chính.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn.
Báo cáo giá cước điều chỉnh trước ngày 11 tháng 9.